Theo báo cáo thống kê của Tổng cục Du lịch, ước tính số lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 8 năm 2019 đạt hơn 1,5 triệu lượt, tăng 14,9% so với tháng trước.
Tổng lượng khách du lịch trong 8 tháng đầu năm đã đạt hơn 11 triệu lượt, tăng 8,7% so với cùng kỳ năm 2018.
Lượng khách đến bằng phương tiện đường không vẫn là cao nhất, đạt gần 1,2 triệu lượt, chiếm 78,4%.
Khách đến bằng phương tiện đường biển đạt hơn 14 lượt, khách đến bằng phương tiện đường bộ đạt hơn 312.000 lượt.
Tổng cục Du lịch cũng cho biết, so với cùng kỳ năm 2018, đa số các thị trường khách tăng, trong đó tăng nhiều nhất là thị trường Thái Lan, tăng.
46,3%, tiếp đến là Đài Loan, Trung Quốc, Hàn Quốc, Indonesia, Philippines, Malaysia, Nhật Bản, Tây Ban Nha, Italia.
Bên cạnh đó, một số thị trường khách giảm là Campuchia, Lào, Hồng Kông Trung Quốc, Phần Lan, Australia, Trung Quốc.
Số lượng khách du lịch nội địa trong 8 tháng ước tính đạt 59,7 triệu lượt, tổng thu từ khách du lịch đạt 442.200 tỷ đồng.
Tăng 9,6% so với cùng kỳ năm 2018.